Chiều ngày 5 tháng 7, tại Hội An đã diễn ra lễ phát động ra quân thực hiện chương trình.
Vì Hội An sạch hơn do Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An tổ chức.
Đây là một trong những hoạt động nhằm nâng cao nhận thức cộng đồng về việc bảo vệ môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, hướng đến xây dựng Hội An trở thành thành phố sinh thái, văn hóa, du lịch.
Từ thư kêu gọi đóng góp cộng đồng và bạn bè của Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An.
Hiệp hội Du lịch Quảng Nam chính thức tiếp nhận quỹ vì Hội An sạch hơn.
Ngoài ra cũng ra mắt quỹ hoạt động vì môi trường để tiếp tục duy trì tăng cường đẩy mạnh hoạt động 1 giờ vì Hội An sạch hơn.
Được thực hiện vào chiều thứ sáu hàng tuần bằng các hoạt động bảo vệ môi trường từ những hành động cụ thể.
Thiết thực giải quyết các vấn đề ô nhiễm môi trường trong khu dân cư.
Ngay sau buổi lễ phát động ra quân vì Hội An sạch hơn, đã có hơn 500 tình nguyện viên đến từ các nhà hàng.
Homestay, doanh nghiệp, câu lạc bộ, đoàn viên thanh thiếu niên và nhân dân địa phương cùng tham gia dọn vệ sinh trên toàn thành phố Hội An.